Thưa quý vị, sau khi các chốt kiểm soát dịch được dỡ bỏ thì vào tối ngày hôm qua ngày 30 tháng 9 và rạng sáng nay.
Nhiều người dân đang sinh sống và làm việc tại tp hcm đã đi xe máy về quê ở các tỉnh miền Tây.
Mặc dù không được phép qua chốt, song hàng ngàn người đã trắng đêm đứng đợi khiến cho cửa ngõ phía Tây bị ùn ứ nghiêm trọng.
Xe đạp, xe máy với đồ đạc lỉnh kỉnh, những người dân này không thể bám trụ lại được thành phố Hồ Chí Minh.
Do bị mất việc, không có thu nhập nên tìm cách về quê, bất chấp những khuyến cáo của chính quyền thành phố là ai ở đâu, ở yên đó khi dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Trong đoàn người xe này có em Thạch Son Na, 17 tuổi, đi xe đạp chở em gái, được ba mẹ dùng dây cột vào xe máy kéo về.
Qua chốt bên Long An á, là người ta cho ở đó 4 ngày.
Rồi test này kia là bên hội đồng hương lên rước về.
Rồi cách ly tại tỉnh Trà Vinh luôn 14 ngày.
Rồi chị nghe gì chị cũng về.
Tại bữa nó kêu cái chị không có đi.
Rồi nguyện vọng là muốn được đi về cho bé nó học thôi.
Ở dưới quê mình không tiền bạc thì nó dễ hơn ở đây.
Ở đây cái gì cũng tiện không à. Hết giãn cách xã hội gì.
Bữa giờ mình làm dành dụm được vài ba triệu á.
Dịch bệnh nghỉ bữa giờ ăn cũng hết rồi.
Tại con nó hai đứa nó học nữa, đâu có dư đâu.
Giờ nguyện vọng muốn về cho nó học theo kịp như người ta.
Tại hai vợ chồng không có biết chữ.
Có anh học được có lớp 2, lớp 3.
Con chị không có biết chữ.
Hy vọng cho nó học viết chữ như người ta.
Tối ngày 30 tháng 9, dạng sáng ngày 1 tháng 10.
Rất đông người dân đã di chuyển trên quốc lộ 1A về hướng miền Tây.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh.
Ở khu vực giáp ranh.
Tỉnh Long An, lực lượng chức năng đã chốt chặn.
Yêu cầu quay trở lại và không cho đi tiếp.
Tại đây, các lực lượng chức năng đã giải thích.
Và khuyên người dân nên quay trở lại thành phố.
Nhưng càng về khuya.
Lượng xe đổ về cửa ngõ này càng đông.
Công chuyện đâu mà làm.
Nếu mà chị làm công ty lớn thì người ta cho mình làm, còn ở trong công ty còn.
Chị làm tư nhân mà đâu có phải làm công ty đâu mà.

mà đâu có thể làm công ty đâu

Tiền cơm, tiền gạo.
Tiền đủ thứ hết trơn.
Rồi sao mà sống.
Làm một tuần khi có 3 ngày.
Không có tiền đâu.
Giờ muốn giờ ông đi khám.
Khám lại cũng đâu có được đâu.
Đi bệnh viện đâu có sợ không có tiền khám.
Nằm viện là có tiền đâu.
Không có bảo hiểm nữa.
Để đảm bảo tuân thủ công tác phòng chống dịch bệnh.
Và đảm bảo an ninh trật tự.
Lực lượng công an được huy động về các cửa ngõ.
Khi nhiều người dân có dấu hiệu quá khích.
La hét đòi qua chốt.
Các chiến sĩ đã phát nước, bánh mì.
Để người dân ăn uống và mời người dân nghỉ ngơi.
Quay về lại nơi xuất phát.
Chờ khi được địa phương giải quyết cho về.
Đến gần 7 giờ sáng ngày 1 tháng 10.
Lực lượng chức năng đề nghị người dân đang có mặt tại chốt.
Tập trung đứng phân theo từng tỉnh thành.
Để có thể lên phương án đưa về quê.